Một xu hướng đáng báo động trong 2 năm qua là tỷ lệ doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động gia tăng nhanh chóng.
Vượt tỷ lệ doanh nghiệp thành lập mới, trong đó chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chỉ tính riêng trong quý I năm 2019 đã có khoảng 30 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động.
Theo Tổng cục Thống kê, trong năm 2018, số doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động lên tới hơn 90.000.
Tăng gần 50% so với năm hai nghìn mười.
3 tháng đầu năm 2019 lại có thêm 30.000 doanh nghiệp phải tạm ngừng kinh doanh hoặc ngừng hoạt động chờ giải thể.
Trong đó hơn 90% là các doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ với quy mô vốn dưới 10 tỷ đồng. Trước mắt là cũng có một số cái khó khăn như là nếu về vốn, nếu nhà nước mà hỗ trợ được về vốn thì cũng là một cái mà các hộ kinh doanh.
Tôi là cũng mong muốn. Trong tất cả các hoạt động của các sở ban ngành ở bên dưới thành phố cũng hết sức cần phải cân nhắc cái sự hỗ trợ các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và ở một số tỉnh thành khác, cái sự hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ có phần còn khiêm tốn.
Một số nguyên nhân khiến doanh nghiệp quy mô nhỏ phải ngừng hoạt động như.
Khó có khả năng vay vốn từ ngân hàng thương mại.
Phải phụ thuộc vào nguồn vốn tự có và các loại vốn xã hội thiếu bền vững.
Nhiều rủi ro.
Tài trợ cho các kế hoạch đầu tư của mình.
Họ còn khá e rè trong việc tiếp cận và áp dụng công nghệ.
Ngoài ra, sự lúng túng chậm trễ trong việc ban hành quy định pháp luật.
Sẽ khiến doanh nghiệp vừa và nhỏ đã yếu lại càng yếu hơn.
Trước sự cạnh tranh khốc liệt của các doanh nghiệp lớn.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài có sự chuẩn bị tốt hơn.
Đầu tư tốt hơn về công nghệ.
Chúng ta đang nói về một cái nền kinh tế số.
Chúng ta đang nói về cái công nghiệp 4.0 hay là xã hội 5.0.
Chúng ta đang nói về một cái yêu cầu.
Của một cái giai đoạn khởi nghiệp sáng tạo.
Như những quy định hiện hành về pháp luật.
Thì dường như là vẫn quản lý một cái nền kinh tế có tính chất thủ công.
Hiện tại, ước tính có khoảng 660 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trong đó 98% là các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Khu vực này tạo ra tới 64% việc làm và đóng góp 45% GDP.
Ngoài ra, 14,6 các doanh nghiệp cũng đã tham gia xuất khẩu.
Mang lại hiệu quả cho nền kinh tế.
Trong tương lai gần, các nhà hoạch định chính sách.
Nên thay đổi tư.
Duy, ban hành chính sách theo hướng tinh túy và hiệu quả.
Như thế mới mang lại lợi ích lâu dài cho các doanh nghiệp.